Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày trên địa bàn tỉnh Lai Châu, từ cuối giờ chiều ngày mùng 2 đến cuối giờ trưa nay ngày mùng 3 tháng 9.
Đã xảy ra sạt lở lũ ống, làm hai người thiệt mạng và một người bị mất tích tại Lai Châu.
Ngoài ra, mưa lũ cũng làm nhiều tuyến đường bị tắc nghẽn, một số địa phương bị chia cắt tạm thời.
Hiện các cơ quan chức năng đang cố gắng tìm kiếm cứu nạn người mất tích và huy động người, máy móc, thông đường để người dân đi lại thuận lợi.
Kính thưa quý vị và các bạn, vào tối hôm qua tại địa điểm này xảy ra vụ sạt lở nghiêm trọng làm một người mất tích.
Hiện tại công tác tìm kiếm đang được các cơ quan chức năng khẩn trương khắc phục.
Tại huyện Phong Thổ, mưa lũ đã cuốn trôi hai người đi đường lúc 21 giờ tối ngày 2 tháng 9.
Tại địa phận thôn Pa So, thị trấn huyện này.
Người dân tại đây đã cứu được một người, còn một người hiện mất tích là Chẩu A Máu, sinh năm 1999.
trú tại xã Mường Khoa.
huyện Tân Uyên. Ngoài ra mưa lũ làm hư hại hai nhà dân, nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc cục bộ.
Tại Mường Tè, mưa lũ làm hai người chết.
Hiện lực lượng cứu hộ địa phương và các đơn vị đảm bảo giao thông đang khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Và tìm kiếm cứu nạn nạn nhân mất tích trên dòng sông Nậm Na.
Hiện nay trên khúc 30 km này đã huy động đến 60 xúc, cả máy xúc đào và xúc lật.
Lực lượng anh em công nhân là tiến hành là thứ nhất là công tác thường trực, cái thứ hai sau đó là các điểm sạt khi xuất điện.
Đang cố gắng tập trung máy móc huy động để thông đường làm sao nhanh nhất cho bà con.
Mưa lũ đã gây thiệt hại nặng khiến các tuyến quốc lộ 4D, 4H, 12 và nhiều tuyến tỉnh lộ bị sạt lở.
Gây tắc nghẽn giao thông cục bộ.
Một số diện tích hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Trong đó hầu hết là các tuyến đường đi qua huyện Phong Thổ và từ Phong Thổ đi các xã đều bị ách tắc cục bộ.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục hậu quả.
Lãnh đạo huyện trực tiếp xuống hiện trường, chỉ đạo công tác khắc phục tìm kiếm cứu nạn.
Tình hình thiệt hại thì chúng tôi đang ghi nhận là tất cả các tuyến đường.
Kể cả đường quốc lộ 4D, quốc lộ 12 cũng như các tuyến đường vào các xã đều đã bị tắc cục bộ rất nhiều.
Và hiện nay chúng tôi đang triển khai các lực lượng dân quân, công an, biên phòng và toàn bộ các lực lượng trên địa bàn huyện để tìm kiếm cứu nạn.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Lai Châu cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Lai Châu, mưa lũ đã làm 3 người chết và mất tích.
Nhiều xã bản bị cô lập tạm thời, một số diện tích hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Thành phố Lai Châu và thị trấn Phong Thổ, nhiều điểm bị ngập úng cục bộ.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Lai Châu khuyến cáo hạn chế người dân và các phương tiện giao thông lưu thông ra đường.
Tránh xa những điểm được cảnh báo nguy cơ sạt lở cao.
Hiện công tác khắc phục hậu quả, tìm kiếm cứu nạn.
Đảm bảo giao thông đang được các lực lượng khẩn trương thực hiện.